Em mới thấy vậy xong là em học khi gây án xong là em chạy qua biên giới Campuchia là em để sử dụng là em qua đó là em đánh bạc.
Sau khi xác định được đối tượng nghi vấn, cũng gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình theo dõi diễn biến của đối tượng ở nhiều tỉnh thành Quảng Bình, Phú Yên, Bình Dương, Sài Gòn và kể cả là vùng giáp biên giới Campuchia.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự phòng PC02 đã khắc phục những khó khăn và kiên trì bám địa bàn đối tượng để từ đó là làm rõ được hành vi cũng như là bắt giữ đối tượng.
Tội phạm trộm cắp hoạt động với nhiều thủ đoạn khác nhau, từ hoạt động đơn lẻ đến cấu kết, hình thành băng nhóm, ổ nhóm, đường dây phạm tội, từ trộm cắp đến tiêu thụ tài sản.
Chúng thường lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của chủ tài sản để gây án ngay và nhanh chóng tiêu thụ tài sản.
Các đối tượng hoạt động chuyên nghiệp và luôn chuẩn bị công cụ, phương tiện, theo dõi kỹ nơi có tài sản, gây án ở địa bàn này nhưng tiêu thụ ở địa bàn khác để chống lại sự phát hiện, điều tra, xử lý của lực lượng công an.
Trước khi gây án, chúng thường đến thăm dò nắm tình hình về điều kiện nơi định trộm như loại tài sản, sự sơ hở thiếu sót trong công tác bảo vệ, hàng rào, cửa, khóa, lối ra vào, đường xá đi lại.
Quy luật sinh hoạt của người dân nơi đối tượng định trộm để chọn thời gian, địa điểm thích hợp để gây án.
Chúng tôi muốn khuyến cáo với người dân, thứ nhất là hạn chế việc là cung cấp các thông tin thể hiện rằng việc mình không có ở nhà.
Ví dụ như trong các dịp lễ, ví dụ như là đi làm mà đối tượng nó biết được cái luật đi làm mà không có nhà chúng ta thì nó sẽ đột nhập vào.
Thứ hai là việc là tăng cường gia cố cái cửa, đóng cửa.
Tăng cường cái gia cố cái khóa, ngoài ra có thể là trang bị nâng cấp thêm cái hệ thống camera an ninh để nhằm phòng ngừa cái tình hình.
Trước tình trạng trộm cắp liều lĩnh manh động, bà con nhân dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Phát động phong trào toàn dân tham gia phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, bà con cần phải nắm rõ một số thủ đoạn và các biện pháp phòng ngừa đối tượng trộm cắp tài sản như gắn camera quan sát.
Thiết kế khóa trong để chống cắt khóa, luôn cảnh giác, không để xe máy sơ hở trước cửa nhà, phòng trọ mà không có người trông coi.
Trước khi rời khỏi xe phải rút chìa khóa, nên dựng xe ở nơi dễ quan sát.